Các nhà khoa học Mỹ vừa tạo ra những robot sống đầu tiên được gọi là Xenobot.
Có thể sinh sản theo cách chưa từng thấy ở động vật và thực vật.
Nghiên cứu được công bố trên tạp chí khoa học kỷ yếu Viện Hàn lâm Khoa học Quốc gia Mỹ.
Ngày 29 tháng 11 và đang chờ phản biện.
Theo CNN, Xenobot được hình thành từ các tế bào gốc của loài ếch có móng vuốt châu Phi.
Chính vì vậy, nó được đặt tên dựa trên loài ếch này.
Xenobot có chiều rộng chưa đến 1 mm, tương đương với 0,04 inch.
Chúng được phát hiện lần đầu tiên vào năm 2020 sau khi các thí nghiệm cho thấy.
Chúng có thể di chuyển, làm việc nhóm và tự chữa lành.
Công trình robot đầu tiên trên thế giới có thể sinh con do nhóm chuyên gia tại Đại học Vermont.
Đại học Tufts và Viện Kỹ thuật Cảm hứng Sinh học thuộc Đại học Harvard thực hiện.
Các tác giả tự tin khẳng định họ đã phát hiện ra hình thức sinh sản hoàn toàn mới.
Khác biệt với bất kỳ động vật hoặc thực vật nào từng biết đến trước.
Đây. Giáo sư sinh học Michael Levin, giám đốc trung tâm khám phá Ireland tại Đại học Tufts.
Đồng tác giả của nghiên cứu mới bày tỏ.
Tôi vô cùng kinh ngạc về điều đó.
Cách sinh sản của ếch rất đặc biệt, chúng giải phóng các tế bào khỏi phần còn lại của phôi thai.
Đây là lúc chúng tìm ra cách để tái tạo trong môi trường mới.
Tế bào gốc là những tế bào không chuyên biệt, có khả năng phát triển thành các loại tế bào khác nhau.
Để tạo ra Xenobot, các nhà nghiên cứu đã tạo các tế bào gốc sống từ phôi ếch.
Và ủ chúng trong môi trường đặc biệt.
Ngoài ra, họ không can thiệp bất kỳ công đoạn nào liên quan đến gen.
Giáo sư Josh Bongard, Đại học Vermont, thành viên nhóm nghiên cứu cho biết.
Hầu hết trong tưởng tượng của chúng ta, robot được làm bằng kim loại, sắt thép, gốm sứ.
Ít người sẽ định nghĩa robot theo những gì nó làm, hành động và thay mặt cho con người.
Theo cách hiểu thứ hai, chúng tôi tạo ra một loại robot mang đầy đủ đặc tính như sinh vật.
Và được tạo ra từ tế bào ếch chưa biến đổi gen.
Mọi người cho rằng.
Chúng ta đã khám phá ra tất cả cách để tái tạo sự sống, nhưng đây là điều chưa từng có trước đây.
Tiến sĩ Douglas Bredesen, Đại học Tufts nhấn mạnh.
Giáo sư Bongard cho biết họ phát hiện ra các xenobot ban đầu có hình cầu.
Và được tạo ra từ khoảng 3.000 tế bào có thể tái tạo.
Nhưng nó hiếm khi xảy ra và chỉ xuất hiện trong những trường hợp cụ thể.
Theo giáo sư này, các xenobot đã sử dụng cơ chế sao chép động học.
Quá trình xảy ra ở cấp độ phân tử nhưng chưa từng được quan sát.
Ở quy mô toàn bộ tế bào hoặc sinh vật.
Với sự trợ giúp của AI, các nhà khoa học sau đó đã thử nghiệm hàng tỷ hình dạng cơ thể.
Để các xenobot có thể tái tạo hiệu quả hơn.
Họ phát hiện các xenobot bố mẹ hình chữ C.
Nó có thể tìm thấy tế bào gốc siêu vi trong một đĩa petri.
Sau đó, chúng thu thập hàng trăm tế bào vào trong miệng.
Vài ngày sau, bó tế bào được hình thành, tạo ra co xenobot mới.
Theo giáo sư Bongard, AI đã không lập trình những chiếc máy này.
Theo cách chúng ta vốn nghĩ là viết mật mã.
Nó định hình, điêu khắc.
Và tạo ra các xenobot bố mẹ dưới hình dạng như Pac-Man với chiếc miệng hình chữ C.
Hiện tại, Xenobot là công nghệ rất sơ khai.
Nó giống chiếc máy tính ở những năm 1940 và chưa có bất kỳ ứng dụng thực tế nào.
Tuy nhiên, các nhà khoa học khẳng định.
Nghiên cứu của họ có thể mang lại lợi ích khi ứng dụng trong lĩnh vực y tế.
Sự kết hợp giữa sinh học phân tử và trí tuệ nhân tạo có thể được sử dụng.
Ứng dụng trong hàng loạt vấn đề liên quan sinh học, môi trường.
Bên cạnh đó, vị chuyên gia cũng nhấn mạnh Xenobot là cỗ máy siêu nhỏ.
Có thể phân hủy sinh học và đặc biệt sống tốt trong môi trường nước ngọt.
Trong tương lai gần, nó có thể được sử dụng để thu thập các hạt vi nhựa ở đại dương.
Theo giáo sư Michael Levin.
Nếu chúng ta biết cách điều khiển các tế bào làm bất kỳ điều gì chúng ta muốn.
Đây chính là thuốc tái sinh, giải pháp tuyệt vời cho chấn thương, dị tật bẩm sinh, ung thư và lão hóa.
Vị chuyên gia cũng cho rằng vấn đề hiện tại là chúng ta chưa biết cách dự đoán.
Kiểm soát các tế bào sẽ hình thành, nhưng Xenobot sẽ là nền tảng mới giải quyết được điều đó.
Axolotl là loài kỳ giông có khả năng tự chữa lành, mọc lại tứ chi bị thương.
Giới khoa học đang tìm cách ứng dụng điều này để tái sinh cho con người.
Axolotl là loài kỳ giông đang được giới khoa học thế giới săn đón.
Nguyên nhân là đặc điểm có 102 của nó, có thể tái tạo nhiều bộ phận bị mất.
Theo tờ New York Times, Axolotl còn có điểm khác thường so với những loài lưỡng cư khác ở chỗ.
Nó không qua quá trình lột xác, thay đổi hình dạng.
Chúng có vẻ ngoài màu hồng nhạt, vàng hoặc xám, đen, cơ thể nhiều đốm với khuôn mặt như đang mỉm cười.
Ngày nay, loài vật này đang đứng trước nguy cơ bị đe dọa bởi môi trường và sự săn bắt của con người.
Axolotl chỉ còn sống tại các kênh đào ở hồ Xochimilco, cực nam của Mexico.
Nhà nghiên cứu Randa Randavos, Đại học Kentucky nước Mỹ cho rằng.
Thật khó để tìm ra những thứ mà chúng không thể tái tạo, từ tay chân, đuôi, tủy sống, mắt.
Thậm chí là võng mạc ở một số loài.
Chúng tôi còn thấy được quá trình tái tạo một nửa bộ não của chúng.
Nhờ đặc tính này, bộ gen của axolotl trở thành thứ hấp dẫn giới khoa học.
Mới đây, trong bài báo sắp được công bố trên kỷ yếu của Viện Hàn lâm Khoa học Quốc gia Mỹ vào ngày 13 tháng 4 tới.
Các nhà khoa học đã có cái nhìn rõ ràng hơn về bộ gen của loài kỳ giông này ở quy mô nhiễm sắc thể dưới dạng gấp.
Nghiên cứu do nhóm tác giả tại Trung tâm Sinh học Viên, Viện Bệnh học Phân tử BioCenter nước Áo chủ trì.
Nghiên cứu trên xem xét cách thức bộ gen của axolotl gấp lại bên trong như thế nào ở cấp độ phân tử.
Và vị trí trình tự ADN quy định gen liên quan quá trình tái sinh, chữa lành các tế bào.
Khi kéo dài hoàn toàn, mỗi sợi ADN của con người dài hơn 1,8 mét, tuy nhiên sợi ADN của axolotl dài tới hơn 9,1 mét.
Công trình này đã sắp xếp các đoạn ADN trong bộ gen axolotl theo đúng thứ tự, giống như nó nằm trên nhiễm sắc thể.
Điều này rất quan trọng bởi ở tất cả động vật có đốt sống, các gen được bật và tắt nhờ trình tự kiểm soát nằm khá xa chúng.
Chuyên gia hóa sinh Eli Tanaka, Viện Bệnh học phân tử, Viện Biocenter, nhà nghiên cứu Axolotl nhưng không tham gia dự án này đánh giá.
Bà cũng cho rằng nghiên cứu của nhóm tác giả tại Viện Bệnh học phân tử Biocenter rất quan trọng bởi nhờ đó.
Nó sẽ trả lời được câu hỏi liệu cơ chế tái sinh ở axolotl có kích hoạt được trên người hay không.
Sau công trình tái tạo toàn bộ gen ở dạng nếp gấp của axolotl, nhóm tác giả đã kỳ vọng sẽ mô phỏng nó dưới dạng 3D trong tương lai.
Theo giáo sư tiến sĩ Parker Flowers, phòng thí nghiệm Craig Crew, Đại học Yale nước Mỹ.
Axolotl tái tạo, tự chữa lành hầu hết cơ quan, bộ phận sau bất kỳ chấn thương nào, bởi vậy khó có vết thương nào giết chết loài kỳ nhông này.
Nếu các nhà khoa học tìm ra cơ sở di truyền cho khả năng tái sinh của axolotl, họ có thể phát hiện điều chưa từng có.
Đó là cách phục hồi các mô bị tổn thương ở người.
Nhưng công việc đó không dễ dàng bởi đặc thù của loài axolotl không giống con người.
Chúng có bộ gen lớn hơn bất kỳ loài động vật nào mà con người đã từng giải trình tự.
Bộ gen này thậm chí lớn gấp 10 lần toàn bộ gen của người.
Vào cuối tháng 1 năm 2020, giáo sư Parker và đồng nghiệp trong bài đăng trên tạp chí eLife đã tiết lộ họ tìm ra chìa khóa cho những vướng mắc trên.
Nhóm tác giả tìm ra cách phá vỡ bộ gen phức tạp của kỳ giông Axolotl và xác định ít nhất hai gen liên quan quá trình tái tạo cơ thể hậu chấn thương.
Theo tờ Science Daily, sự ra đời của các công nghệ giải trình tự và chỉnh sửa gen thế hệ mới.
Đã cho phép giới nghiên cứu lập danh sách hàng trăm ứng cử viên gen có thể tái tạo tứ chi.
Tuy nhiên, kích thước khổng lồ của bộ gen axolotl tạo ra những đoạn ADN lặp, gây khó khăn cho quá trình bóc tách, phân tích chúng.
Nhà nghiên cứu Lucas Sano, đồng tác giả dự án của phòng thí nghiệm Craig.
Đã sử dụng kỹ thuật chỉnh sửa gen nhiều bước để ghi lại những dấu hiệu cơ bản.
Theo dõi 25 gen được cho là có liên quan quá trình tái tạo chỉ có ở axolotl.
Nhờ đó, họ xác định tại hai gen trong tế bào phân chia blastema làm nhiệm vụ tái tạo một phần đuôi của chúng khi bị thương hoặc đứt lìa.
Tuy nhiên, đó chưa phải là tất cả. Giáo sư Parker nhấn mạnh, cơ thể Axolotl còn nhiều gen tương tự.
Và loài người có nhiều điểm tương đồng với ADN với A.
Nên các nhà khoa học có thể khám phá cách kích hoạt mô, tế bào, tăng tốc độ sửa chữa vết thương, tái tạo phần đã mất.
Trước nghiên cứu của giáo sư Parker Flower và cộng sự cuối tháng 11 năm 2000.
Nhóm tác giả Đại học Kentucky nước Mỹ đã công bố công trình mô phỏng gần như hoàn chỉnh nhất ADN của Axolotl.
Nghiên cứu đăng tải trên tạp chí Genome Research được đánh giá là mở đường cho những biến bộ trong y học tái tạo của loài người.
Nhiều loài động vật có thể thực hiện một số mức độ tái sinh, tự chữa lành khác nhau.
Tuy nhiên, axolotl là loài duy nhất gần như vô hạn về khả năng này.
Phó giáo sư tiến sĩ Jeremiah Smith, Đại học Kentucky và cộng sự quyết định tìm câu trả lời về siêu năng lực chữa bệnh của axolotl thông qua giải trình tự toàn bộ gen.
Dựa trên nghiên cứu trước đó, nhóm tác giả đã lập bản đồ hơn 100.000 đoạn ADN lên nhiễm sắc thể, cấu trúc gen trong nhân mũi tế bào.
Bộ gen của Axolotl là sản phẩm lớn nhất được lắp ráp ở cấp độ này.
Nhóm tác giả sử dụng phương pháp lập bản đồ thiết kế dựa trên thực tế các chuỗi ADN gần nhau về mặt vật lý trên một nhiễm sắc thể và có xu hướng di chuyển cùng nhau.
Để xác định ADN đặc hiệu của Axolotl, họ ghép Axolotl với kỳ nhông hổ, loài họ hàng gần.
Sau đó, chúng được giao phối lại ngược thế hệ F1 với những con axolotl thuần chủng.
Theo dõi các kiểu di truyền gen trên 48 trong số toàn bộ F2, họ có thể suy ra chuỗi ADN nào thuộc về axolotl và vị trí của chúng nằm ở đâu trong 14 nhiễm sắc thể của động vật lưỡng cư.
Trong quá trình nghiên cứu, nhóm tác giả xác định được một đột biến gen gây khuyết tật tim ở axolotl.
Mới chỉ vài năm trước, không ai nghĩ có thể giải mã bộ gen dung lượng hơn 30.
Giờ đây, chúng ta có nhiều phương pháp để tiếp cận và mở ra khả năng giải mã các động vật có bộ gen lớn thường xuyên hơn, nhà nghiên cứu sinh học Jeremiah Smith cho biết.
Nhóm nghiên cứu cũng hy vọng việc tìm hiểu bộ gen sau khi giải mã của Ocelot sẽ giúp ích cho y học khoa học trong tương lai.
Giờ đây, chúng ta có thể xâm nhập vào chuỗi thông tin bộ gen.
Tìm hiểu điều gì đã làm nên đặc tính kỳ lạ của loài kỳ giông này.
Hy vọng một ngày nào đó chúng ta có thể biến những thông tin thu được trở nên có ích cho công tác trị liệu cho con người.
Những tiềm năng có thể chưa được khai thác hết của từng bộ phận trên cơ thể, ông Voss nhận định.